Cho các đại diện của Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam. Vòng playoff sẽ được xếp hạt giống theo bảng xếp hạng FIFA và được tổ chức tại quốc gia đăng cai vòng chung kết World Cup 2026. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.